Trở lại với diễn biến thời tiết trên đất liền, dưới tác động của gió đông thổi từ biển vào suốt từ ngày mùng 9 đến sáng nay.
Ở nhiều nơi Bắc Bộ và khu vực Bắc Trung Bộ đã có mưa rất lớn với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 250 mm.
Tâm mưa ở miền Bắc là khu vực phía nam của tỉnh Sơn La, Yên Bái và Hòa Bình.
Riêng tại Hòa Bình, lượng mưa đã lên tới gần 500 mm.
Mưa lớn ở Hòa Bình đã khiến lưu lượng nước về Hồ Hòa Bình lên tới 15.940 m khối trên một giây.
Khiến lần đầu tiên nhà máy thủy điện Hòa Bình phải mở 8 cửa xả lũ.
Trong khi đó ở miền Trung, nước lũ lên hầu hết trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đều dâng cao lên mức báo động 2, báo động 3.
Nhiều vùng ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh bị ngập úng, giao thông bị chia cắt.
Trong đêm nay và sáng mai, đới gió đông tiếp tục suy yếu thêm.
Ở miền Bắc, mưa chỉ còn xảy ra ở khu vực ven biển và vùng phía nam của đồng bằng Bắc Bộ.
Với lượng mưa từ 5 đến 10 mm.
Còn ở các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn còn có mưa ở nhiều nơi nhưng lượng mưa không quá lớn, từ 10 đến 20 mm.
Tập trung chủ yếu ở khu vực ven biển.
Trong tối và đêm nay, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái xuống mức 31,75 m.
dưới báo động 3 0,25 m, tại Phú Thọ ở mức 18 m, dưới báo động 2 0,2 m.
Còn tại miền Trung, trong 12 giờ tới, lũ trên sông Bưởi, sông Chu, sông Mã tiếp tục xuống.
Mực nước trên sông Bưởi tại Kim Tân xuống mức 13 m, trên báo động 3 1 m.
Sông Mã tại Giàng xuống mức 5,2 m, dưới báo động 2 0,3 m.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, lũ trên sông Bưởi, sông Chu và sông Mã tiếp tục xuống.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.